Thưa quý vị, cập nhật mới nhất của Bộ Y tế cho đến tối ngày 19 tháng 10 cho biết đã có 55 tỉnh thành đánh giá xong cấp độ dịch.
Tám tỉnh thành còn để trống chưa biết xanh hay đỏ.
Tại Hà Nội, CDC Hà Nội cho biết tính đến ngày 19 tháng 10 thì Hà Nội đã tiếp nhận 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Phát hiện 22 ca dương tính, trong đó có 15 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai 4 người, Bình Dương 2 người và Tây Ninh 1 người.
Hiện Hà Nội đang áp dụng theo dõi sức khỏe một số ít cách ly tại nhà với người về từ các tỉnh phía Nam.
Thực hiện 5K và báo cho địa phương lấy mẫu xét nghiệm và hướng dẫn phòng chống dịch.
Thành phố Hải Phòng cũng vừa cập nhật hướng dẫn tạm thời mới về các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó thì người từ vùng dịch đỏ cam đến Hải Phòng nếu đã tiêm đủ vaccine vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày.
Chưa tiêm đủ vaccine cách ly tập trung 14 ngày.
Từ vùng vàng cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày.
Từ vùng xanh theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ vaccine.
So với quy định chung của Bộ Y tế, Hải Phòng vẫn áp dụng biện pháp riêng và quản lý chặt.
Đối với người từ các tỉnh thành khác đến Hải Phòng.
Trong khi đó, Sở Công Thương của Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trên địa bàn được mở cửa hoạt động bình thường.
Cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ, trừ các loại hình kinh doanh bia rượu.
Chuyển sang một thông tin khác.
Đã tìm thấy thi thể của một ngư.
Dân trong số 4 ngư dân trên tàu cá QNG 11684 TS.
Ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Mất tích trên vùng biển Lý Sơn từ ngày 17 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Quảng Ngãi đã xác nhận thông tin này.
Trong lúc hành nghề trên biển, các ngư dân Phú Yên phát hiện một thi thể trôi giạt ở vùng biển thuộc tỉnh Bình Định.
Gia đình bốn ngư dân mất tích đã nhận diện và xác định thi thể trên là của ngư dân Nguyễn Thanh Tỉnh.
Trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
trước đó vào ngày mười năm tháng mười
Tàu cá QNG 11684 TS có công suất 250 mã lực.
Do ông Trần Anh chú tại thôn An Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Làm chủ kiêm thuyền trưởng xuất bến tại cảng Sa Kỳ.
Cùng đi trên tàu có ba thuyền viên gồm Phạm Tấn Được, Trần Văn Ánh và Nguyễn Thanh Tỉnh.
Đều sinh năm 1980.
Cùng chú tại xã Tịnh Kỳ, hành nghề mành chụp ở khu vực đông bắc đảo Lý Sơn.
Đến ngày 17 tháng 10 thì bốn ngư dân đi trên tàu mất liên lạc với gia đình.
Hiện lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm ba ngư dân mất tích còn lại.
Vào rạng sáng ngày hôm nay 20 tháng 10.
Kho đông lạnh của công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm đóng tại thành phố Hồ Chí Minh đã bốc cháy.
May mắn lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã kịp thời ngăn cháy lan.
Bảo vệ được nhiều diện tích khác của công ty.
Thông tin ban đầu khoảng 3 giờ 15 phút sáng cùng ngày.
Người dân phát hiện khói lửa bốc lên từ công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm Việt Sinh nằm trên.
Đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân nên hô hoán dập lửa.
Nhiều người đã dùng nước bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành.
Do bên trong công ty chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, hàng chục cảnh sát chữa cháy cùng 12 xe chữa cháy chuyên dụng đã có mặt tại hiện trường.
Hơn một giờ sau đám cháy được khống chế, vụ.
Vụ cháy đã làm thiệt hại khoảng 220 m hai diện tích kho đông lạnh và khu vực văn phòng của công ty.
Bảo vệ được gần 2.700 m hai diện tích khác thuộc khu vực của công ty này.
Đồng thời ngăn chặn không để cháy lan sang các khu vực khác và nhà dân xung quanh.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt, 30 tuổi, trú tại xã Đờ Lia.
Huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020, do kinh doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch Covid 19.
Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi.
Chú cùng huyện rồi đưa ra thông tin gian dối là mình đang mua các sản phẩm thiết bị y tế.
Như găng tay, khẩu trang, áo blue.
Sau đó Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng anh Ngọc đã đồng ý nhiều lần chuyển cho Đạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình.
Rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng.
Và nói rằng đó là tiền lời từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt.
Rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi.
Chú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Thơ, 33 tuổi.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng.

Điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an.
chiều ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Sau khi nhậu xong.
Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi.
Nguyễn Hữu Ngọc, 28 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đến một công trường ở xã Đại Phước.
Để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Rồi xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Mật đã gọi cho Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi.
Quê tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Thơ đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng.
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Gây thương tật 16.
Rồi nhanh chân bỏ trốn.
đến ngày mười sáu tháng mười công an huyện nhân trạch
Phối hợp với công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành bắt giữ Thơ khi đang trốn.
Ở xã Đôn Châu.
Ba đối tượng còn lại cũng đã bị công an huyện Nhơn Trạch.
Bắt trước đó khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Đắk Lắk.
Lợi dụng việc nhiều gia đình để máy tính.
Bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động.
Ở nhà phục vụ cho con học online.
Nguyễn Lan Hương, 44 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Đã đột nhập vào nhà lấy cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt thì đối tượng này.
Đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Làm việc với cơ quan công an, Hương khai nhận.
Thủ đoạn gây án là đi vào thẳng nhà.
Của các bị hại giả vờ hỏi thăm đường đi.
Nếu phát hiện không có ai trong nhà.
Hương sẽ nhanh trí tìm những tài sản.
Quý tài sản như máy tính bảng.
Máy tính xách tay, điện thoại di động.
Lấy cắp rồi bỏ trốn.
Toàn bộ số tài sản này được Hương mang đến tiệm cầm đồ.
Để bán lại lấy tiền tiêu xài.
Đáng nói thời điểm Hương gây án.
Trùng với thời điểm giãn cách xã hội.
Nhiều phụ huynh để tài sản trong phòng khách.
Cho con em học online.
Càng tạo điều kiện cho đối tượng gây án.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ lại.
Năm máy tính xách tay, 5 điện thoại di động.
Và hai máy tính bảng.
Được biết, Hương từng mang hai tiền án.
Hai tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, ngay sau khi Hà Nội.
Thực hiện nới lỏng giãn cách.
Công an huyện Phúc Thọ đã đồng loạt.
Triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các làng nghề.
Đây được coi là một trong những giải pháp.
Thiết thực của lực lượng công an.
Trong việc tạo điều kiện thuận lợi.
Giúp các hộ dân ổn định sản xuất.
Phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cửa hàng bán quần áo nhà chị Trần Thị Thắm.
Tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đã tạm nghỉ từ cuối tháng 7.
Để thực hiện cao điểm phòng chống dịch.
Khi thành phố yêu cầu giãn cách xã hội.
Hiện nay, khi cuộc sống đã trở lại bình thường.
Điều mà chị luôn trăn trở.
Đó là việc tuyển nhân viên bán hàng.
Và vấn đề an ninh trật tự sau giãn cách.
Sau một thời gian giãn cách dài.
Thì riêng hộ gia đình chúng tôi.
Là gặp rất nhiều khó khăn.
Từ vấn đề kinh tế.
Rồi cho đến hàng hóa.
Cả đi cả về.
Gặp rất nhiều khó khăn, trở ngại.
Thế rồi quá trình nhân viên nghỉ.
Xong rồi tuyển dụng lại.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Thế nhưng cũng.
cũng gặp rất nhiều khó khăn

vì dịch bệnh
Tay với cộng đồng cả nước.
Thì là chúng ta phải phòng chống dịch thật tốt.
Cùng với khó khăn chung của cả nước.
Gia đình chúng tôi.
Cũng khắc phục.
Để ổn định lại kinh tế.
Để trở lại cuộc sống bình thường.
Huyện Phúc Thọ hiện có 5 làng nghề truyền thống.
Như là nghề may.
Làng nghề chế biến gỗ.
Làng nghề sản xuất các sản phẩm từ kim loại.
Vì vậy, để hoạt động sản xuất.
Không bị đứt gãy.
Công an tại các đơn vị.
Cơ sở luôn chú trọng đến công tác an dân.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Theo đó, đã phân công các tổ công tác.
Chủ động bám địa bàn.
Tuyên truyền về phòng chống cháy nổ.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Để chủ động phòng ngừa.
Lực lượng công an đã đến.
Tuyên truyền từng nhà.
Và nhắc nhở các hộ gia đình.
Tức là cũng.
Chấp hành cái việc.
Làm hàng giả, hàng nhái.
Các chấp hành.
Các mọi cái chủ trương về.
Tuyên truyền bà con.
Có nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Về phòng chống tội phạm.
Vì là trong giai đoạn.
Chống dịch này.
Thì tội phạm có thể.
Tức là cơ hội.
Len lỏi vào thì.
Đề nghị các bà con.
Chúng ta nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Rồi là cũng lắp camera.
Để bảo đảm cái việc an ninh.
Hiện tại Hà Nội đã thực hiện.
Nới lỏng giãn cách.
Nhiều hoạt động sản xuất.
Đã trở lại bình thường.
Đây cũng là thời điểm.
Cho các đối tượng lợi dụng.
Để hoạt động phạm tội.
Do đó, công an huyện Phúc Thọ.
Đã đề ra những phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các làng nghề.
Tuyên truyền về công tác.
Phòng cháy chữa cháy.
Phân luồng giao thông.
Để vận chuyển hàng hóa thông suốt.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Giúp hộ dân ổn định sản xuất.
Đến nay thì bước vào cái giai đoạn mới.
Là giai đoạn vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng lại hỗ trợ cho người dân.
Và doanh nghiệp ở các làng nghề.
Phục hồi sản xuất.
Thì công an huyện đã chỉ đạo.
Các lực lượng chuyên môn.
Có các biện pháp tuyên truyền.
Cho người dân.
Và hỗ trợ hướng dẫn.
Người dân cũng như doanh nghiệp.
Là xây dựng các phương án.
để phục hồi sản xuất
Sản xuất kinh doanh.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch an toàn.
Nhưng mà cũng đảm bảo cái hiệu quả sản xuất.
Với các giải pháp thiết thực.
Của công an huyện Phúc Thọ.
Trong thời gian qua đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các hộ dân sản xuất trong tình hình mới.
Bên cạnh đó.
Các chủ cơ sở cũng có phương án.
Chuẩn bị nguồn lực để xây dựng biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp.
Bắt nhịp phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Trong tình hình mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam.
Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra các quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng hiện nay đang là phóng viên.
Cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm.
Đỗ Anh Dũng sinh năm 1979.
Phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
dương như nhật sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Gia Lâm sinh năm 1975.
Là cộng tác viên trang tin kinh tế xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982.
Trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979.
Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy sinh năm 1981.
Phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Nguyễn Phạm Minh Tú sinh năm 1978.
Nguyên phóng viên tạp chí Kiểm sát.
ngày mười ba tháng mười
Tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Ở đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện.
Bắt quả tang 7 đối tượng trên.
Đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ.
Ba bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh.
Là dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc.
Và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại một căn nhà cấp bốn.
Trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc.
Rồi đánh bạc dưới hình thức tán lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc.
Với quy ước là một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi.
Sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Hà Nội, một đường dây môi giới mại dâm.
Theo hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Vừa bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này.
Là Hà Trọng Thắng.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này.
Là để gái bán dâm dưới vỏ bọc là Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội.
Cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Khoảng đầu tháng 6 năm 2021.
Qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook.
Biết một số khách nam muốn mua dâm.
Theo hình thức trả tiền theo tháng.
Hoặc theo ngày với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby.
Và đăng bài với nội dung.
Tuyển kết nối Sugar Daddy.
Khách mua dâm với Sugar Baby.
Gái bán dâm để kiếm tiền.

trên các trang mạng xã hội
Khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ.
Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin của gái bán dâm.
Qua Facebook, Zalo để khách lựa chọn.
Sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau.
Theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công.
Khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được chu cấp của khách nam.
Mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới.
Có thể nói là trá hình của hoạt động.
Môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng.
Để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các cái trang chủ.
Ví dụ Facebook hay là Telegram.
Nó là các ứng dụng được phát triển.
Và đặt máy chủ ở nước ngoài.
Phong tục ở Việt Nam.
Nhưng trong công tác điều tra.
Thu thập thông tin tài liệu.
Gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác.
Có thể là gặp trực tiếp.
Trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau.
Thông qua người môi giới.
Nhưng vụ này là gái và người mua dâm.
Đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được.
Về cái địa điểm hành vi.
Rồi thủ đoạn.
Kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây.
Của đối tượng Thắng.
Có từ 7 đến 10 cô gái.
Tuổi từ 17 đến 20.
Xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam.
Những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng.
Về hành vi môi giới mại dâm.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Bị mất trộm một số tài sản lớn.
Và đến trình báo với cơ quan công an.
Nữ nạn nhân trong vụ trộm cắp đã không thể ngờ.
Thủ phạm lại chính là người tình của mình.
Đây là vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Sau 12 ngày truy bắt, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Phúc.
tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 4 tháng 10.
Thúy Diễm sinh năm 1975.
Quê tỉnh Đồng Tháp, tạm trú tại xã Phước An.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đi làm về và đã tá hỏa phát hiện.
Nhiều trang sức bằng vàng đã bị mất.
Một triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe máy.
Trị giá khoảng 165 triệu đồng.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Của bị hại, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khoanh vùng đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào tối ngày 16 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Tạm trú tại xã Phước An.
Huyện Nhân Trạch là người sống như vợ chồng.
Với chị Diễm khi đối tượng này.
Đang lẩn trốn tại xã Trung Nghĩa.
Sau 12 ngày gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phúc đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết vừa truy xét thành công.
Đối tượng Hoàng Như Phúc, 23 tuổi.
Quê tỉnh Gia Lai là thủ phạm.
Đã gây ra hàng loạt vụ trộm đột nhập.
Tại các siêu thị tiện lợi trên địa bàn Đà Nẵng.
Cụ thể, sau thời gian đi siêu thị.
Để nghiên cứu đường đi nước bước.
vào dạng sáng ngày mười bảy tháng mười
Tại một siêu thị tiện lợi trên đường Cách mạng tháng 8.
Thuộc địa bàn phường Khuê Trung.
Phúc đã ngụy trang leo lên mái nhà.
Đột nhập vào bên trong siêu thị.
Sau đó phá hộp đựng tiền để lấy cắp toàn bộ số tiền bán hàng.
Sau đó tẩu thoát.
Nhận được tin báo, chưa đầy 24 giờ đồng hồ vào cuộc.
Công an quận Cẩm Lệ đã xác định được Phúc.
Và mời về trụ sở làm việc.
Tại đây, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và khai báo đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp siêu thị.
Tại quận Sơn Trà và tỉnh Gia Lai.
Lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau rất nhiều lần được Tòa Giám mục Đà Lạt.
Ra các thông cáo, thư định hướng.
Nguyễn Thị Thương là kẻ cầm đầu nhóm.
Trừ quỷ bảo lộc.
Đã không chấp hành, tiếp tục chữa bệnh.
Theo kiểu mê tín dị đoan, phản khoa học.
Hoạt động của Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Được sự tiếp sức của linh mục.
Nguyễn Chu Truyền là người sau này.
Bị Tòa Giám mục Đà Nẵng ra các quyết định.
Cách chức điều chuyển.
Lạ lùng hơn là trong giai đoạn nhiều địa phương.
Thực hiện giãn cách phòng ngừa dịch bệnh covid 19.
Linh mục Truyền và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Đã nghĩ ra nhiều chiêu trò.
Chữa bệnh online trực tuyến.
Chữa bệnh cho cả những người bệnh nhân.
Đang mắc covid mười chín.
Đây là hình ảnh một buổi.
Chữa bệnh online mang màu sắc mê tín.
Phản khoa học do ông Nguyễn Chu Tuyền.
Nguyên là linh mục.
Nghỉ hưu tại Đan viện Châu Sơn.
Huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Làm chủ lễ.
Diễn ra tại ngôi nhà số 35 trên 5.
Hồ Tùng Mậu, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Đây là nhà riêng của vợ chồng Trần Vũ Lê Thanh Quảng.
Và Nguyễn Thị Thương.
Kẻ tự nhận là được ơn hiệp thông với Chúa.
Nên có khả năng chữa bệnh, trừ quỷ.
Được sự đỡ đầu của linh mục Truyền.
Thường lập ra các nhóm.
Bầu khấn, trừ quỷ bảo lộc.
Hoạt động ngay tại nhà riêng của Thương.
Với tên gọi Nhà Chúa Cha.
Hoạt động nhóm trừ quỷ bảo lộc.
Thu hút nhiều giáo dân tham gia.
Trong đó phần đông là những người mê muội.
Đường cùng của bệnh tật.
Chúng ta nghe đồn là.
Trên Bảo Lộc có trừ quỷ.
Đầy trên mạng.
Video clip đấy.
Thậm chí bây giờ có một
Một vài linh mục.
Tu sĩ cũng đi theo nữa.
Anh chị em thấy.
Xem coi đúng phúc âm không?
Nói là không chữa bệnh.
Nhưng kể từ khi còn ở nhà cũ.
Số 14 Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Thương cùng nhóm trừ quỷ bảo lộc.
liên tục trừ quỷ bảo lộc
Chức chữa bệnh bằng phương pháp phản khoa học.
Tác động vào các bệnh nhân.
Để trục quỷ ra khỏi người.
Trước đó, Thương tự nhận mình có khả năng.
Viết ra lời của Chúa Cha.
Còn linh mục Truyền thì giới thiệu.
Có khả năng chữa bệnh bằng nhân điện.
Đặt tay chữa bệnh cho bất kỳ ai.
Sau này, khi tổ chức chữa bệnh online.
Ông ta còn tự nhận có thể chữa bệnh từ xa.
Những người tìm đến Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Đều là các bệnh nhân có bệnh hiểm nghèo.
Thập tử nhất sinh.
Cứ bảo là người này khỏi, người kia khỏi.
Điều đó lấy gì làm bằng chứng?
Thì cứ bảo là bao nhiêu người khỏi.
Bao nhiêu người khỏi đó đâu.
Tại sao họ không lên tiếng?
Còn lên tiếng theo kiểu của nhóm trừ quỷ.
Thì chúng ta lại không tin được.
Những tháng giữa năm 2000.
Khi cả nước đang chịu ảnh hưởng.
Của đợt dịch Covid 19 lần thứ tư.
Nhóm trừ quỷ Bảo Lộc nghĩ ra trò.
Chữa bệnh bằng hình thức online trực tuyến.
Thậm chí chữa bệnh trực tuyến.
Cho cả những người đang mắc covid 19.
Họ đóng những chai nước.
Được hút lên từ giếng của gia đình.
Rồi rao giảng đó là nước thánh.
Chữa lành covid mười chín.
Họ công khai ngay cả khi đoàn kiểm tra liên ngành.
Của thành phố Bảo Lộc đến kiểm tra.
Là cái dịch này đó.
Thì chỉ có nước.
Chúa cho xuống để rửa.
Nó mới có thể tiêu diệt các con virus.
Trong không khí.
Cái việc chữa bệnh của vợ chồng Hương Quảng.
Là sai với quy định và nó phản khoa học.
Cho nên là.
Về cái việc mà anh chị thỉnh thoảng tập trung.
Ở cái nơi đó là ảnh hưởng.
Đến cái vấn đề an ninh trật tự ở địa phương.
Rồi rất nhiều người ra vào.
Nhất trong cái dịp dịch bệnh này nữa.
Cho nên là cái việc kiểm soát người rất khó.
Bên tòa giám mục cũng có biết.
Số các cha chuyên môn đó.
Cũng đã tiếp xúc gặp gỡ.
Cũng nhắc nhở.
Và đồng thời cũng chính Đức Giám mục.
Cũng đã ra cái thông báo.
Chính thức việc của anh chị.
Thì chắc chắn thì.
Ai có một chút suy nghĩ.
Thì cũng không chấp nhận.
Sau rất nhiều lần nhắc nhở.
Cả về mặt chính quyền và giáo hội.
Nhưng Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Vẫn ngang nhiên hoạt động.
Ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Chính quyền thành phố Bảo Lộc đã tiến hành lập biên bản.
Đối với ông Quảng là chủ nhà.
Về hành vi chữa bệnh tại nhà.
Khi chưa có giấy phép hoạt động.
Và ngày 17 tháng 9 năm 2021.
Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông Quảng.
Với số tiền 45 triệu đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Văn Hoàng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Mộ.
Xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về hai tội danh cướp tài sản và đánh bạc.
Còn liên quan đến tội cướp tài sản.
Công an huyện Đông Anh thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lãm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
hộ khẩu thường trú tại xóm 3 thôn Đồng Nhân.
Xã Đông La, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đào.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại tầng 11.
Dự án trung tâm thương mại, bãi đỗ xe.
Và trung cư cao tầng số 1 Lương Yên.
Phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tp Hà Nội cũng về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m57.
Và có sẹo chấm cách 1,5 cm.
Dưới trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu quý vị có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.